Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm và làm việc với Nghị viện châu Âu EP.
Chiều ngày 4 tháng 4 theo giờ Bruxelles, tại trụ sở Ủy ban châu Âu EC ở Bruxelles, Bỉ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker nhấn mạnh.
Cá nhân ông đã có tình cảm rất lâu với Việt Nam.
Hiểu rằng Việt Nam đã phải chịu quá nhiều thảm họa chiến tranh.
Nên ông đánh giá rất cao hành trình ấn tượng của Việt Nam trong những năm qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Chủ tịch EC về những tình cảm tốt đẹp.
Dành cho nhân dân Việt Nam và đã ký trình Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.
Liên minh châu Âu EVFTA lên Hội đồng châu Âu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam đang hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Cho phù hợp với luật pháp, các cam kết quốc tế mà Việt Nam ký kết tham gia.
Lắng nghe ý kiến, tham khảo kinh nghiệm và thông tin về việc ban hành thực thi pháp luật của các nước.